Các đơn vị, trường học tiếp tục chuẩn bị các điều kiện để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học khi điều kiện cho phép. Chủ động phối hợp cơ quan y vào đầu tháng 12 tới. Kế hoạch cụ thể sẽ căn cứ vào việc từng quận huyện rà soát đánh giá cấp độ dịch của từng địa phương để trình lên Ủy ban Nhân dân quyết định cho học sinh học trực tiếp trở lại. Cũng theo dự thảo này, Sở Giáo dục sẽ chủ động phối hợp với Sở Y tế xây dựng phương án an toàn phòng COVID-19 trong trường học, rà soát tham mưu việc điều chỉnh bộ tiêu chí an toàn đối với cơ sở giáo dục, triển khai các hướng dẫn chuyên môn về phương án tổ chức học tập trực tiếp phù hợp với từng cấp học, bậc học và chuyển hình thức học tập ngay khi thay đổi cấp độ dịch tại địa phương.
Về tiến độ tiêm chủng cho học sinh, ông Hiếu cho biết trong tuần này gần như hoàn thành việc tiêm vaccine cho học sinh trung học phổ thông và tiếp tục thực hiện lộ trình tiêm hạ thấp dần độ tuổi theo quy định.
Nhiều chuyên gia cho rằng phải chuẩn bị tâm lý cho trẻ ngay từ thời điểm này để có thể dễ dàng trở lại nhịp độ học tập bình thường.
Trong giai đoạn giãn cách xã hội đã làm gia tăng khá nhiều các vấn đề sức khỏe tinh thần đến trẻ.
Chẳng hạn gia tăng những thói quen xấu như thức khuya, dậy trễ, ăn uống không đúng giờ, truy cập internet nhiều.
Với những trẻ thiếu các năng lực cảm xúc xã hội sẽ bị lệ thuộc vào môi trường an toàn ở nhà và gặp khó khăn khi thích ứng trở lại với môi trường trường học.
Bởi vậy cha mẹ cần làm gì để hỗ trợ và khích lệ trẻ chuẩn bị trở lại học trực tiếp?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi chương trình.
Theo tiến sĩ Lê Minh Công.
Phó khoa công tác xã hội, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Những hạn chế vừa kể trên dẫn tới trẻ sẽ khó khăn khi thích ứng với bối cảnh mới như đi học hoặc chơi với bạn.
Thậm chí trẻ có thể giảm sút chất lượng học tập và bị bắt nạt trong trường học.
Nhiều trẻ khác có thể có những khó khăn về cảm xúc, hành vi như lo âu, trầm cảm, thu mình hay gây hấn, lăng xăng.
Điều này có thể gia tăng khi trẻ trở lại trường với nhiều rào cản, khó khăn.
Nhiều trẻ khuyết tật, nhất là tình trạng khuyết tật về trí tuệ hay học tập, có thể làm trẻ khó khăn khi trở lại trường học sau bao ngày học trực tuyến và trẻ không thể tiếp thu kiến thức, nội dung học tập.
Nhiều trẻ khác vì duy trì thói quen học trực tuyến có thể dẫn tới việc khó tiếp cận, thích ứng với việc học trực tiếp, nhất là với các trẻ đầu cấp.
Do đó, việc hỗ trợ để trẻ có đời sống tinh thần khỏe mạnh phải được cha mẹ, thầy cô thực hiện thường xuyên ngay cả giai đoạn giãn cách xã hội và đặc biệt là khi quay trở lại trường học.
Tiến sĩ Công cho biết, việc đầu tiên cần làm là cha mẹ luôn phải duy trì các thói quen của trẻ, dù hoàn cảnh nào, để trẻ có thể tích cực hóa hành vi của mình.
Từ việc tích cực hóa hành vi có thể làm cho đời sống thể chất, tinh thần khỏe mạnh.
Ngoài ra, cha mẹ và thầy cô hãy dành thời gian quan sát cảm xúc, hành vi và quá trình nhận thức của trẻ xem có đang phải trải qua những khó khăn gì hay không, để từ đó có các chiến lược hỗ trợ kịp thời.
Nếu trẻ đang rơi vào một tình huống khủng hoảng thì cần phải bên cạnh, hỗ trợ và hướng dẫn trẻ cách thức để vượt qua khủng.
Nếu trẻ có các rối loạn cảm xúc, hành vi, hãy kết nối trẻ với một chuyên gia tâm lý lâm sàng hay tham vấn tâm lý để hỗ trợ trẻ một cách chuyên nghiệp.
Muốn hiểu được trẻ, cha mẹ cần phải lắng nghe, thấu hiểu và gợi mở để trẻ có thể bộc lộ bản thân mình.
Đừng đánh giá trẻ mà luôn lắng nghe vô điều kiện, phản hồi tích cực và dành thời gian thích đáng cho trẻ em.
Tiến sĩ Công cho hay, trong giai đoạn đầu trở lại trường, cha mẹ cần phải dành thời gian để hỗ trợ cho con em thích ứng dần với lối sống.
Cách thức mới. Việc này đòi hỏi phải thực hiện một cách từ tốn và có phương pháp.
Ví dụ, cha mẹ hãy thảo luận với con về việc trở lại trường như thế nào, chuẩn bị tâm thế ra sao, chuẩn bị những vật dụng gì, nếu có khó khăn thì phải làm sao.
Tiến sĩ Lê Thị Mai Liên, giảng viên khoa tâm lý học, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Tp hcm, khuyến cáo phụ huynh cần phải thúc đẩy sự tự lập của trẻ.
Cha mẹ để trẻ tự ăn mặc, giúp đỡ sắp xếp bàn ăn, dọn ăn, chuẩn bị sách vở.
Những hành động này khiến trẻ thích nghi với trường học dễ dàng hơn.
Tiến sĩ Mai Liên cho rằng sau một thời gian dài, cô giáo cũ và bạn cũ trở nên xa lạ do không gặp nhau trực tiếp từ 5 đến 7 tháng.
Cần chuẩn bị tâm lý cho trẻ với việc kết nối lại bạn bè và trường học bằng cách khuyến khích trẻ kết nối với bạn và giáo viên qua việc nhắn tin, gọi điện.
Các bậc phụ huynh cần phải kích thích động cơ của trẻ về việc đến trường.
Nếu trẻ không muốn đến trường, cha mẹ có thể chia sẻ cảm xúc với con và giữ một số thói quen trước đây để giúp trẻ không bị sốc đột ngột.
Do sự thay đổi.
Kể cả ở nhà, trẻ cũng cần phải thực hiện các lịch trình sinh hoạt như ở trường.
Theo một thời gian có cấu trúc, cha mẹ có thể bắt đầu bằng cách cho con đi ngủ và thức dậy vào những thời điểm hàng ngày càng giống với thời gian biểu ở trường.
Đại dịch Covid-19 khiến trẻ không đến trường thời gian dài, bị hạn chế vận động thể chất, thiếu kết nối xã hội với bạn cùng lứa, cảm xúc tiêu cực từ cha mẹ.
Ít nhiều đã làm cho trẻ cảm thấy khó khăn khi quay trở lại trường học.
Vì vậy, theo tiến sĩ Mai Liên.
Cha mẹ cần tạo một môi trường hỗ trợ và khích lệ cho trẻ, luôn phản ứng tích. Dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, nhưng không có nghĩa là công tác dập dịch đã thành công. Bởi vậy các địa phương chuẩn bị đón trẻ quay lại trường học.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại